Một loại virus lạ đã xuất hiện gây hại cho hơn 140 hectare cây rau xà lách và hoa cúc, cát tường.
Khiến cho hàng chục nhà nông tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vô cùng lo lắng.
Bệnh lây lan nhanh và chưa có thuốc đặc trị đã khiến cho nhiều nhà vườn đành phải nhổ bỏ diện tích rau hoa bị nhiễm nặng.
Đây là vườn rau xà lách hơn 1,5 hectare của gia đình anh Ngữ tại khu đất mới, phường 7, thành phố Đà Lạt.
Trước đây, hàng tháng gia đình anh vẫn đều đặn chuyển từ 6 đến 8 tấn rau theo đơn đặt hàng của nhiều siêu thị, nhà hàng trong cả nước.
Nhưng hơn 2 tháng nay, cả khu vườn chỉ cho thu hoạch gần 1 tấn rau mỗi tháng.
Và chất lượng không bảo đảm do rau nhiễm bệnh chưa rõ nguyên nhân, khiến nhiều hợp đồng tiêu thụ bị đổ bể.
Từ sau khi Tết tới bây giờ và không biết là nó sẽ kéo dài trong bao lâu.
Bắt đầu trồng là nó cũng đã chết lác đác, cho tới khi thu hoạch thì nó cũng cứ hàng ngày là nó chết dần dần vậy.
Và tới khi thu thì mình thu chỉ được khoảng chừng 10%. Và hiện tại thì cũng chưa biết là thuốc phòng bệnh như thế nào hết.
Còn đây là vườn rau xà lách hơn 4.000 m hai sắp đến kỳ thu hoạch của gia đình bà Bùi Thị Bình ở phường 7 thành phố Đà Lạt.
Đã được thương lái cho ứng trước 32 triệu đồng, nhưng do rau nhiễm virus nên đành phải hoàn trả lại tiền.
Liền kề vườn bà Bình, gia đình chị Nguyễn Thị Hằng đành để cho vườn xà lách hơn 2.000 m hai tự chết khô.
Vì rau nhiễm bệnh nặng, đồng thời bơm thuốc diệt cỏ để lấy đất trồng cây vụ mới.
Chị Hằng ngậm ngùi.
Hiện tại là đất của em là 2 sào, là trồng là được là số lượng cây cu rôn là 35.000, hơn 30.000 cây cu rôn.
Mà trồng là bán được 20 triệu, mà bây giờ nó xấu, nó hư hết rồi, bây giờ người ta đang đòi tiền lại á.
Theo thống kê ban đầu, đã có hơn 120 hectare hoa cúc, cát tường bị nhiễm virus, tỷ lệ hư hại từ 30 đến 50%.
Hơn 20 hectare rau xà lách bị hư hại từ 25 đến 45.
Theo Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Lâm Đồng, đây là bệnh đốm héo do virus TSWV gây hại phổ biến trên cây hoa cúc, xà lách, cà chua.
Đây là loài virus mới phát hiện lần đầu tiên tại Lâm Đồng. Loài virus này lây lan qua bọ trĩ và nhân giống vô tính.
Bệnh này thì chưa có cái dòng virus, các cái loài virus thì chưa có thuốc khoa học đặc trị.
Chính vì vậy mà muốn ngăn ngừa cái dịch bệnh này thì chủ yếu quản lý bằng các cái biện pháp là phòng trừ môi giới.
Truyền bệnh cũng như sử dụng một số các cái chất, một số các hóa chất đã được đăng ký để mà tăng cái sức đề kháng của cây.
Để giúp cho hạn chế cái sự lây lan, lan truyền của cái bệnh.
Hiện nay chúng tôi tập trung quản lý thứ nhất là về vấn đề quản lý giống.
Giải pháp thứ hai nữa là trong quá trình canh tác thì phải thường xuyên kiểm tra vườn.
Nếu mà phát hiện có cái cây nhiễm là chúng ta phải nhổ bỏ tiêu hủy ngay thì mới ngăn ngừa được bệnh.
Và cái biện pháp thứ ba là quản lý cái môi giới truyền bệnh, phòng trừ cái bọ trĩ, bọ phấn.
Bệnh đốm héo do virus TSWV hiện chưa có thuốc đặc trị.
Do đó, để ngăn ngừa sự lây lan, nhà nông cần tuân thủ khuyến cáo của cơ quan chức năng trong quá trình sản xuất.